Ngay sau khi đặt chân đến thủ đô Viêng Chăn, bắt đầu chuyến thăm hữu nghị chính thức Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Theo lời mời của Tổng bí thư Chủ tịch Lào Bunyang Volachit.
Lễ đón chính thức Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng được tổ chức trọng thể tại Phủ Chủ tịch.
Theo nghi thức cao nhất dành cho nguyên thủ quốc gia.
Đúng 9 giờ, đoàn xe chở Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng tiến vào phủ Chủ tịch.
Tổng Bí thư Chủ tịch Lào Bunyang Volachit ra tận cửa xe, nồng nhiệt chào đón.
Và mời Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng bước lên bục danh dự.
Quân nhạc cử quốc thiều Việt Nam và Lào.
Tổng Bí thư Chủ tịch Lào Bunyang Volachit mời Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Duyệt đội danh dự và giới thiệu các quan chức hai bên có mặt tại lễ đón.
Chuyến thăm hữu nghị chính thức Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào lần này của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Diễn ra trong bối cảnh hai nước đang nỗ lực quyết tâm thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội toàn quốc của mỗi đảng.
Chuyến thăm nhằm nâng cao hơn nữa hiệu quả hợp tác hai nước trên tất cả các lĩnh vực.
Vì sự phát triển của cả Việt Nam và Lào, đáp ứng mong muốn và lợi ích của nhân dân hai nước.